Tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, trên toàn thế giới đã ghi nhận hơn 1,6 triệu người nhiễm dịch COVID-19.
Khiến gần 96 người tử vong và hơn 49 người đang phải điều trị tích cực.
Trong số các nước, Mỹ vẫn dẫn đầu về tổng số ca nhiễm, đứng thứ hai thế giới là Italia.
Tuy nhiên, một tín hiệu tích cực là bang New York ghi nhận số người nhập viện bắt đầu tăng chậm lại trong tuần này.
Trong 24 giờ qua, Mỹ ghi nhận thêm 1.900 ca tử vong, nâng tổng số ca tử vong lên 16.691 người.
Riêng ở bang New York là 799 người, cao nhất trong 3 ngày qua.
Trong khi đó tại châu Âu, Italy, Tây Ban Nha và Pháp tiếp tục là ba nước có nhiều ca tử vong nhất.
Với tổng số gần 46.000 người.
số ca tử vong tăng thêm ở pháp là một ba trăm bốn mươi một người tây ban nha là sáu trăm năm mươi năm người và italy là sáu trăm mười người
Tây Ban Nha là 655 người và Italy là 610 người. Tổng số ca tử vong tại.
Anh hiện là gần 8.000 người, nhưng chỉ riêng trong hôm qua đã có tới 881 người chết.
Ngày cao thứ hai kể từ đầu mùa dịch.